Xác minh thông tin báo chí liên quan tới công ty cổ phần tập đoàn Asanzo.
Ngày 5 tháng 9, Tổng cục Hải quan cho biết, thực hiện ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Tại công văn số 5546 ngày 24 tháng 6 năm 2019 về việc kiểm tra, xác minh thông tin báo chí phản ánh.
Tổng cục Hải quan đã tiến hành kiểm tra sau thông quan tại một số công ty liên quan tới công ty cổ phần tập đoàn Asanzo.
Và có biên bản kết luận kiểm tra sau thông quan tại trụ sở người khai hải quan số 774 ngày 15 tháng 8 năm 2019 gửi công ty này.
Tiếp đó, ngày 27 tháng 8 năm 2019, Tổng cục Hải quan đã tham mưu Bộ Tài chính báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Về kết quả kiểm tra, xác minh thông tin báo chí phản ánh về nội dung nêu trên.
Tại báo cáo này, Bộ Tài chính đã chỉ ra một số dấu hiệu vi phạm và kiến nghị các cơ quan liên quan.
Tiếp tục điều tra, xác minh, xử lý theo quy định.
Qua kiểm tra xác minh đã xác định 58 công ty có hoạt động mua bán linh kiện, hàng hóa với công ty cổ phần tập đoàn Asanzo.
Tra cứu trên cổng thông tin của Tổng cục Thuế và kết quả xác minh tại Ủy ban Nhân dân phường nơi đăng ký địa chỉ trụ sở.
Hoặc địa điểm nơi thuê văn phòng, xác định 14 công ty bỏ trốn, 4 công ty không tồn tại theo địa chỉ kinh doanh.
Bảy công ty ngừng hoạt động và một công ty không hoạt động tại địa chỉ đăng ký kinh doanh.
Theo Tổng cục Hải quan, từ ngày 20 tháng 10 năm 2016.
Đến ngày 30 tháng 6 năm 2019, công ty này làm thủ tục hải quan nhập khẩu 26 tờ khai hải quan.
Tổng kim ngạch nhập khẩu là 171.636.719 đồng, mặt hàng nhập khẩu để làm hàng mẫu không thanh toán.
Gồm có bảng mạch điện tử lắp ráp TV, cáp tín hiệu, logo bằng kim loại, tấm LCD mẫu.
Bo mạch điện tử, xử lý tín hiệu TV trên tờ khai hải quan khai hàng hóa có xuất xứ Trung Quốc.
Liên quan tới nhãn hiệu Asanzo, qua điều tra xác minh.
Tổng cục Hải quan đã đề nghị cơ quan điều tra khởi tố vụ án buôn lậu về việc công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất thương mại Sa Huỳnh.
Khai nhập khẩu hàng hóa là linh kiện dùng để lắp ráp lò nướng thủy tinh, nhưng khi kiểm tra, phát hiện toàn bộ hàng hóa bên trong container.
Là 1.300 bộ lò nướng thủy tinh nguyên chiếc, nhãn hiệu Asanzo, có cả phiếu bảo hành, in sẵn tiếng Việt Asanzo.
Đỉnh cao công nghệ Nhật Bản kèm số đường dây nóng.
1800 1035. Toàn bộ lò nướng không có tem nhãn ghi thông tin xuất xứ. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Hồ Chí Minh đã ra quyết định khởi tố vụ án buôn lậu đối với công ty này.